Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thân mật đồng chí Lưu Văn Sơn.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh và bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Việt Nam.
Của đồng chí Lưu Vân Sơn và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ đóng góp tích cực.
Vào việc củng cố và phát triển quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Gửi lời hỏi thăm thân thiết và lời chúc tốt đẹp tới Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ.
Láng giềng hữu nghị truyền thống, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Hoan nghênh những chuyển biến tích cực trong các lĩnh vực hợp tác thực chất trong thời gian qua.
Nhất là trong đầu tư, thương mại, du lịch, hợp tác trên bộ, đánh giá cao việc Trung Quốc mở rộng.
Nhập khẩu nông sản, hàng hóa Việt Nam. Thủ tướng đề nghị hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác.
Nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, tập trung giải quyết các khó khăn tồn tại.
Trong hợp tác song phương, đẩy nhanh tiến độ và nâng cao chất lượng các dự án hợp tác.
Đồng thời cũng nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông, tuân thủ nhận thức chung của lãnh đạo.
Cấp cao hai đảng, hai nước, tránh mọi hoạt động có thể làm gia tăng căng thẳng, cùng các nước ASEAN sớm đàm phán thực chất để đạt được bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Đồng chí Lưu Văn Sơn chân thành cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời hỏi thăm thân thiết và lời chúc sức khỏe của Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc.
Lý Khắc Cường tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nhấn mạnh Đảng và Nhà nước Trung Quốc hết sức.
Coi trọng quan hệ với Đảng và Nhà nước Việt Nam, mong muốn cùng với Việt Nam thúc đẩy quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện phát triển tốt đẹp lên tầm cao mới.
Đồng chí Lưu Văn Sơn cho rằng hiện nay quan hệ hợp tác thực chất giữa hai nước.
Đặc biệt là hợp tác kinh tế thương mại đang trên đà phát triển tích cực.
Cam kết ủng hộ việc phát triển kinh tế, thương mại song phương theo hướng lành mạnh, cân bằng.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề vướng mắc, mong muốn hai bên tiếp tục thúc đẩy kết nối.
Chiến lược phát triển giữa hai nước, góp phần tạo không gian rộng mở cho sự hợp tác cùng có lợi giữa hai bên.